Thông tin về vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Khi một người đàn ông đã dùng súng bắn tử vong hàng xóm rồi tự sát.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày hôm qua, ngày 15 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu, giữa hai gia đình có xảy ra xích mích.
Gia đình nạn nhân đang trong quá trình xây dựng tường rào trước nhà thì xảy ra vụ việc.
Về phía các nạn nhân, người chồng đã tử vong, còn người vợ đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Nguyên.
Hiện công an đang phong tỏa hiện trường và điều tra làm rõ vụ việc.